Malaysia hốt hoảng sơ tán hàng chục nghìn người vì lũ lụt tồi tệ nhất 7 năm qua.
Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất về tình hình bão, lũ lụt trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, khi cơn bão số 9 chưa kịp đi qua, thì mới đây hàng chục nghìn người dân Malaysia.
Đã phải sơ tán đến các trung tâm cứu hộ 19 tháng 12 do ảnh hưởng bởi trận lũ lụt tồi tệ nhất.
kể từ năm hai nghìn mười bốn
Theo Channel News Asia, Malaysia thường phải hứng chịu một số hiện tượng thời tiết cực đoan vào cuối năm.
Trong đó có những trận lũ xảy ra vào thời điểm này khiến cho hàng nghìn người dân phải sơ tán.
Đến cuối năm nay, những trận mưa như trút từ ngày 17 tháng 12 khiến cho mực nước trên nhiều con sông.
Tại Malaysia dâng cao vượt bờ, gây lũ lụt trên diện rộng. Nước lũ đã nhấn chìm nhiều khu vực đô thị.
Khiến hoạt động trên nhiều trục đường chính bị gián đoạn và đẩy hàng nghìn người.
Vào tình trạng mắc kẹt. Ít nhất 21.000 người tại 8 bang và vùng lãnh thổ của Malaysia.
Đã phải sơ tán tới các trung tâm cứu hộ vì tình trạng lũ lụt. Trong số này có 10.000 người ở Pahang.
Và hơn 5.000 người tại Selangor, bang giàu có nhất cả nước và bao quanh thủ đô Kuala Lumpur.
Thủ tướng Malaysia Ismail Sabri Yaakob đã cảm thấy bất ngờ trước tình hình ở Selangor.
Vì khu vực này ít khi chịu ảnh hưởng nghiêm trọng bởi lũ lụt.
Ở thời điểm cuối các năm trước đó. Ông ước tính lượng mưa tại Selangor trong ngày 18 tháng 12.
Đã ngang bằng tổng lượng mưa ở bang này trong cả tháng ở điều kiện bình thường.
Tình hình tại Selangor khá hỗn loạn vì nước lũ dâng lên bất ngờ vào thời điểm này trong năm.
Thủ tướng Yakov nói trong cuộc họp báo vào hôm 19 tháng 12. Ông cũng cho biết đã chỉ đạo.
Tất cả các bộ ngành tăng cấp đôi nỗ lực giúp đỡ các hoạt động phòng chống lũ lụt.
Đặc biệt ở các khu vực bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Malaysia cũng thông báo chính phủ sẽ.
Phân bổ số tiền khoảng 100 triệu ringgit Malaysia, tương đương với 23,7 triệu USD.
Để sửa chữa các nhà cửa cùng các cơ sở hạ tầng bị hư hỏng, đồng thời sẽ hỗ trợ tài chính.
Cho các hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi lũ lụt.
Dữ liệu được công bố trên các trang web chính phủ Malaysia vào sáng 19 tháng 12 cho thấy.
Mực nước lũ đã vượt ngưỡng nguy hiểm tại 6 bang ở miền Trung và Đông Bắc nước này.
Hàng chục tuyến xe buýt trong nội đô và xung quanh Kuala Lumpur đã bị hủy.
Trong khi dịch vụ tàu hỏa chạy đến thành.
Phố Klang cũng bị tạm dừng.
Nhiều tuyến đường lớn, trong đó có một tuyến đường cao tốc hướng đến Kuala Lumpur đã tạm ngưng hoạt động.
Hơn 66.000 nhân viên cảnh sát, dân quân và lính cứu hỏa đã được huy động để giúp giải cứu.
Những người bị mắc kẹt trong nước lũ và đưa họ đến nơi trú ẩn an toàn.
Dù lượng mưa đã giảm tại một số khu vực, cơ quan khí tượng Malaysia cảnh báo mưa lớn.
Vẫn tiếp tục diễn ra nhiều khu vực ở bang Pahang.
Malaysia từng hứng chịu trận lũ lụt tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ.
Vào hồi năm 2014, khiến cho 118.000 người phải rời bỏ nhà cửa.
Hơn 21.000 người ở Malaysia sơ tán khẩn do lũ lụt nghiêm trọng.
Theo Reuters, Perak là bang mới nhất bị lũ lụt gây ảnh hưởng.
Sáu bang khác của Malaysia đang ngày càng bị lũ lụt tác động nặng nề.
Hãng thông tấn Bernama cho biết, tổng cộng hơn 21.000 người đã được sơ tán khỏi những ngôi nhà bị ngập lụt.
Đến các trung tâm cứu trợ vào buổi trưa.
Hơn 11.000 người hôm 18 tháng 12 cũng đã phải sơ tán.
Khẩn khi mưa lớn khiến cho hàng chục con đường bị ngập trong nước.
Thủ tướng Ismail Sabriyakov thông tin trong một cuộc họp báo.
Người dân ở Selangor, khu vực giàu có và đông dân nhất của Malaysia.
Đã được sơ tán đến hơn 100 trung tâm cứu trợ.
Thủ tướng cho biết, lượng mưa trong ngày qua tương đương với tổng lượng mưa cả tháng ở điều kiện bình thường.
Các lực lượng cứu hộ vẫn đang nỗ lực giải cứu những người bị mắc kẹt trong xe và trên mái nhà.
Hơn 66.000 nhân viên, bao gồm cảnh sát, quân đội và lính cứu hỏa.
Đã được huy động để giải cứu người dân và đưa họ đến nơi an toàn.
Ông Ismail đồng thời thông báo rằng chính phủ sẽ phân bổ số tiền ban đầu là 23,71 triệu USD.
Để sửa chữa nhà cửa và cơ sở hạ tầng, đồng thời sẽ hỗ trợ tài chính cho các hộ gia đình bị ảnh hưởng.
Bang giàu có nhất Malaysia bị mưa lũ nhấn chìm.
Các video được đăng tải trên mạng xã hội cho thấy nhiều con sông đã tràn bờ.
Sạt lở đất ở nhiều nơi và ô tô chìm trong biển nước trên những con phố vắng bóng người.
Ashraf Noor Azam, một cư dân 26 tuổi ở thành phố Shah Alam, cho biết.
Anh không ngờ tình hình lại nghiêm trọng như vậy.
Asop đã buộc phải để lại xe bên đường cao tốc.
Sau 4 giờ bị mắc kẹt mà không được giúp đỡ trong khi lũ lụt không hề thuyên giảm.
Chúng tôi quyết định đi bộ trong lũ, Alsop viết trên mạng xã hội Twitter.
Nước lũ dâng cao ở nhiều đô thị Malaysia khiến cho ít nhất 30.000 người phải sơ tán.
Hàng nghìn người mắc kẹt, quân đội được triển khai ứng phó.
Những trận mưa như trút từ ngày 17 tháng 12 khiến các con sông tại Malaysia tràn bờ.
Nhấn chìm nhiều khu vực đô thị và cắt đứt nhiều các đường chính, làm hàng nghìn người mắc kẹt.
Hơn 30.000 người tại 8 bang của Malaysia phải sơ tán vì lũ lụt.
Trong đó có hơn 14.000 người ở bang Pahang, miền trung nước này.
Trong khi đó, gần 10.000 người phải rời bỏ nhà cửa tại bang Selangor, bao quanh thủ đô Kuala Lumpur.
Thủ tướng Malaysia Ismail Sabri Yaakob đã bày tỏ sửng sốt trước tình trạng lũ lụt nghiêm trọng.
Tại Selangor. Lượng mưa tại Selangor hôm qua ngang bằng cả tháng.
Ismail Sabri cho biết trong một cuộc họp báo vào ngày 19 tháng 12.
Tình hình tại Selangor khá hỗn loạn vì nước lũ dâng lên bất ngờ vào thời điểm này trong năm.
Thủ tướng Malaysia nói thêm rằng ông đã chỉ thị quân đội và cảnh sát triển khai lực lượng hỗ trợ.
Người dân ứng phó lũ lụt.
Chính phủ Malaysia sẽ cấp cho mỗi gia đình bị thiệt hại vì lũ lụt 1.000 ringgit Malaysia.
Bằng 237 USD để hỗ trợ sửa chữa nhà cửa.
Theo tuyên bố của Thủ tướng Ismail Sabri Yaakob hôm Chủ nhật.
Thủ tướng Malaysia đã ra lệnh ưu tiên giải cứu những người vẫn kẹt lại trong vùng lũ lụt.
Và đã cử binh sĩ đến các khu vực thiên tai để cứu trợ cư dân.
Hôm Chủ nhật, Thủ tướng đã đến thăm các trung tâm hỗ trợ tị nạn ở bang Selangor, như tờ báo đưa tin.
Theo dự báo của các chuyên gia khí tượng Malaysia, hôm Chủ nhật, mưa lớn liên tục.
Có thể khiến cho tình hình ở các bang bị ảnh hưởng trở nên tồi tệ hơn nữa.
Bây giờ đã có 5 con sông chính.
Đã bị tràn bờ.
Thông cáo nhắc nhở.
Trước đó, vào tháng 8 năm 2021, lũ quét ở Malaysia khiến cho 7 người thiệt mạng và mất tích.
Ngày 19 tháng 8 năm 2021, nhà chức trách Malaysia cho biết ba người thiệt mạng và bốn người vẫn mất tích.
Sau khi lũ quét tràn xuống một vùng núi ở phía bắc nước này và đã gây ngập úng nhiều ngôi làng.
Các nhân viên cứu hộ xác nhận nước đầy bùn, đá và các khúc gỗ đã tràn vào các khu dân cư.
Ở gần núi Jerai vào ngày 18 tháng 8.
Gây ngập úng nhiều tuyến đường, nhà cửa và cuốn trôi nhiều ô tô.
Hai huyện đã thiệt hại nghiêm trọng về tài sản.
Trong khi một số cư dân mắc kẹt trong căn nhà bị cô lập do nước lũ.
Người đã được sơ tán đến nơi an toàn.
Hiện lực lượng chức năng vẫn tiếp tục hoạt động tìm kiếm và cứu nạn.
Các tổ chức phi chính phủ cho rằng nạn phá rừng và khai thác gỗ trong khu vực gây tác động tiêu cực tới môi trường.
Có thể là nguyên nhân gây lũ quét.
Trong khi đó, giới chức địa phương cho rằng cường độ của những trận mưa lũ như trút nước là nguyên nhân chính gây lũ lụt.
Lũ quét thường xảy ra ở Malaysia.
Tuy nhiên, các nhà khoa học nhận định biến đổi khí hậu làm tăng nguy cơ và cường độ các trận lũ lụt cho lượng mưa cực lớn.
Nguyên nhân cơ bản gây ra lũ lụt là do triều cường hoặc bão tạo ra nước lũ với khối lượng lớn kèm đất đá tràn qua bờ sông.
Hoặc làm vỡ các công trình ngăn lũ vào các vùng trũng như đập, hoặc do nước biển dâng làm tràn ngập nước vùng ven biển.
Mưa lớn và kéo dài do bão lớn là nguyên nhân chính gây ra lũ lụt.
Ngoài ra ở vùng đồng bằng, cụ thể là cửa sông tiếp giáp với biển, triều cường là một nhân tố làm cho lũ lụt trầm trọng hơn.
Ngoài ra còn một số yếu tố khác ảnh hưởng đến khả năng xuất hiện lũ lớn và bất thường.
Khu vực càng rộng thì nước lũ lên càng chậm và cũng sẽ rút chậm.
Ngược lại, nếu như lưu vực hẹp và thuôn dài sẽ làm cho nước lũ lên nhanh hơn.
Trong một số trường hợp, thậm chí sẽ hình thành lũ quét và lũ ống.
Rừng bị chặt phá tàn phá cũng là một nguyên nhân gây lũ lụt, lũ quét trên vùng núi và xói mòn đất.
Hiện tượng Enino và La Nina đã gây ra nhiều loại hiện tượng lũ lụt và hạn hán trên nhiều vùng khác nhau trên thế giới.
Nếu ở một vùng nào đó có cả một hệ thống sông gồm nhiều con sông hợp thành mà không biết bảo vệ rừng.
Thì khả năng hình thành tổ hợp lũ lụt là rất cao.
Những tin tức mới nhất liên quan đến lũ lụt sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.